Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Bạc Liêu, cho đến chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 2.
Các lực lượng chức năng và nhiều bà con nhân dân vẫn đang nỗ lực tìm kiếm một ngư dân bị mất tích.
Nạn nhân mất tích tên là Nguyễn Văn Đằng, 45 tuổi, hộ khẩu thường trú ở xã Vĩnh Thịnh.
Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã bị mất tích trên biển từ đêm ngày 1 tháng 2.
Tức là mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Theo chính quyền địa phương, vào thời điểm nêu trên, trong lúc kéo lưới đánh bắt thủy sản.
Ngoài khơi xa trên tàu số hiệu BL 2313 do ông Nguyễn Văn Tồn ở xã Vĩnh Thịnh.
Huyện Hòa Bình, Bạc Liêu làm chủ tàu, cách cửa biển xã Vĩnh Thịnh chừng 40 hải lý.
Anh Đằng bị trượt chân rơi xuống biển.
Ngay sau đó, chính quyền và lực lượng chức năng tỉnh Bạc Liêu đã huy động nhiều phương tiện.
Hoạt động gần khu vực ngư phủ bị mất tích, tổ chức tìm kiếm nhưng đến nay chưa phát hiện nạn nhân.